Trên địa bàn phường 3 thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng đã xảy ra vụ sạt lở đất khiến một ngôi nhà bị sập.
Thời điểm này bốn người trong một gia đình đang ngủ nhưng rất may là không có thiệt hại về người.
Thông tin ban đầu, thời điểm trên, bốn người trong gia đình ông Bùi Khắc Ngữ, ngụ tại số 95 Hà Huy Tập, phường 3, thành phố Đà Lạt.
Đang ngủ thì nghe tiếng động lớn. Thức dậy kiểm tra, ông Ngữ phát hiện phòng khách, phòng bếp và một phần phòng ngủ bị sập.
Đêm thì cả gia đình đang ngủ thì nghe tiếng động lớn và chạy ra thì đất sập đá lăn xuống nhà.
Trong gia đình thì có 4 người đang ngủ nhưng mà chỉ có bị xây xát nhẹ.
Theo Ủy ban nhân dân phường 3 thành phố Đà Lạt, nguyên nhân sạt lở là do công trình phía trên san.

trong gia đình thì có bốn người đang ngủ nhưng mà chỉ có bị xây xác nhà ở gây lở đất một đoạn dài chín m cao khoảng ba mươi năm m hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ